Tại Hà Nội, tổ chức Oxfam tại Việt Nam phối hợp với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Trung tâm Con Người và Thiên nhiên Pan Nature đã tổ chức buổi hội thảo.
Đầu tư của doanh nghiệp Việt Nam ra nước ngoài, các rủi ro và thách thức tuân thủ pháp luật.
Theo thống kê của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, trong 11 tháng năm 2015.
Tổng vốn đầu tư ra nước ngoài của Việt Nam mới được cấp đã tăng thêm 357,5 triệu đô la Mỹ.
Bên cạnh những đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội cho Việt Nam.
Các quốc gia và cộng đồng tiếp nhận đầu tư ra nước ngoài, đặc biệt trong lĩnh vực nông nghiệp.
Còn tiềm ẩn nhiều rủi ro, đặc biệt là những rủi ro liên quan đến môi trường và xã hội.
Do nhu cầu về quỹ đất và lực lượng lao động lớn.
Buổi hội thảo nhằm hướng đến việc giảm thiểu rủi ro về môi trường, xã hội cho doanh nghiệp Việt Nam.
Đầu tư ra nước ngoài trong lĩnh vực nông nghiệp tại tiểu vùng Mekong.
Được tham khảo dựa trên các nguyên tắc của Liên Hợp Quốc về kinh doanh và nhân quyền.